Tiếp tục là thông tin từ Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Áp thấp nhiệt đới hiện đang cách Hà Tĩnh khoảng 120 km và đang gây mưa lớn tại Trung Bộ.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Bán kính gió mạnh cấp 6, giật cấp 8 khoảng 40 km tính từ tâm áp thấp nhiệt đới.
Trong sáng nay, khu vực tỉnh Quảng Bình tiếp tục có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Với lượng mưa phổ biến từ 20 đến 40 mm, có nơi trên 80 mm.
Nguy cơ lũ quét, sạt lở đất và ngập úng cục bộ có thể xảy ra tại các huyện Tuyên Hóa, Minh Hóa, Bố Trạch.
Nguy cơ ngập úng cục bộ trung bình tại các thành phố Đồng Hới, cấp độ rủi ro thiên tai là cấp 1.
Cảnh báo gió mạnh và sóng lớn trên biển.
Vùng biển phía Nam Vịnh Bắc Bộ có gió mạnh cấp 6, giật cấp 8, sóng biển cao từ 2 đến 3 m.
Biển động, khu vực Vịnh Bắc Bộ, khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Có mưa rào và rông, trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.